Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Hồng Nhung này, ngày hôm qua thì Bắc Bộ đã rất là oi nóng rồi.
Cảm giác trong ngày thì rất là khó chịu.
Không biết là tình hình thời tiết trong ngày hôm nay thì sẽ diễn biến như thế nào?
Vâng, anh Kiên và quý vị khán giả.
Ngày hôm nay, ngày thứ bảy cuối tuần thì cũng tiếp tục là một ngày nắng nóng.
Thậm chí là nắng nóng còn bao trùm cả ba miền.
Tại miền Bắc, phía Tây Bắc Bộ, nắng nóng gay gắt nhất.
Đặc biệt là Sơn La thì có nơi trên 39 độ C.
Nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội là 35 độ.
Bầu không khí khá là ngột ngạt, khó chịu đấy ạ.
Còn trái lại thì các tỉnh vùng núi cao như là Sapa, Lào Cai hay là Lũng Cú của Hà Giang.
Nhiệt độ thấp hơn cả chục độ.
Chính vì vậy mà trong thời điểm nghỉ lễ.
Nếu như quý vị có dự định đi chơi thì có thể lên Sapa để ngắm hoa đỗ quyên.
Và cảm nhận không khí mát lạnh.
Chỉ với nhiệt độ là trong khoảng là 18 đến 19 độ.
Vậy thì không biết rằng là tình hình thời tiết tại Trung Bộ cũng như là Nam Bộ thì sao?
Vâng, với Trung Bộ thì đối với khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Thậm chí có nơi nhiệt độ trên 40 độ.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ thì cũng tiếp diễn tình trạng nắng nóng trên 33 độ C.
Nắng nóng kèm theo độ ẩm thấp dưới 50%.
Nên quý vị cần lưu ý là bổ sung nước, khoáng và tránh các hoạt động ngoài trời trong thời gian dài.
Vâng ạ, bên cạnh đó là quý vị cũng nên chú ý các thiết bị điện.
Chúng ta nên kiểm tra thường xuyên để đề phòng cháy nổ trong thời điểm quá tải.